Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện một vụ trồng cần sa ngay tại khu dân cư.
Tại nhà của bà Bùi Thị Hòa ở tổ dân phố 5 thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 58 cây cần sa đã lên cao từ 5 đến 80 cm.
Bà Hòa khai nhận là đã gieo trồng số cây trên nhưng không biết đây là cây cần sa.
Lực lượng công an đã lập biên bản trường hợp vi phạm của bà Hòa và nhổ bỏ toàn bộ số cây cần sa trên.